Sáng nay ngày 10 tháng 9, đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Về triển khai dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam qua địa bàn tỉnh.
Dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam qua địa bàn tỉnh Bình Thuận có tổng chiều dài 160 km.
Phát biểu tại buổi làm việc, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Chỉ đạo các huyện có đường cao tốc đi qua tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Về mục đích, ý nghĩa của công trình này để vận động nhân dân sớm nhận tiền bồi thường.
Và bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công.
Bên cạnh đó, Ubnd tỉnh Bình Thuận cần chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Bảo đảm giải ngân vốn đã bố trí theo đúng thời gian quy định.